Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết, vào tối ngày 5 tháng 11, một quả đồi bất ngờ sạt lở làm hai ngôi nhà dưới chân núi thuộc thôn Đàn Bộ, thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My, khiến 9 người bị vùi lấp, nhưng chỉ cứu sống được 4 người.
Đến chiều 6 tháng 11, các cơ quan chức năng của huyện đã huy động lực lượng và phương tiện tập trung tìm kiếm được thi thể ba nạn nhân xấu số.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bắc Trà My cho biết, do mưa lớn kéo dài trong những ngày qua, vào khoảng 19 giờ ngày 5 tháng 11 tại thôn Đàn Bộ, thị trấn Trà My đã xảy ra vụ sạt lở quả đồi làm hai căn nhà của bà Nguyễn Thị Hồng, ông Trần Văn Long và 9 người dân bị vùi lấp.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My đã huy động lực lượng chức năng cùng người dân địa phương tiến hành đào đất tìm kiếm các nạn nhân.
Ngay sau đó, 4 người bị thương được lực lượng chức năng của huyện đưa đi cấp cứu và đến chiều nay, lực lượng cứu hộ đã tìm được thi thể 3 nạn nhân bị vùi lấp.
Trong ba thi thể tìm được, có hai nạn nhân được xác định tên là Nguyễn Thị Đắc và Hồ Thị Ái. Hiện lực lượng chức năng đang tập trung tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Khi sự việc xảy ra, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Nam và huyện Bắc Trà My đã đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân, đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở đất này.